Theo lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội thì 19 quận huyện được đánh giá ở trạng thái bình thường mới sẽ không kiểm soát giấy đi đường.
Các chốt phòng dịch tại vùng 1 đã được gỡ bỏ.
Trước đó, trong cuộc trao đổi với báo chí vào sáng ngày 16 tháng 9, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Lê Hồng Sơn cho hay.
Sau khi thành phố quyết định nới lỏng một số hoạt động phòng chống dịch trên địa bàn.
Việc kiểm soát giấy đi đường sẽ được điều chỉnh theo hướng thuận tiện hơn cho người dân.
Theo đó, người dân di chuyển trong các khu vực vùng xanh gồm 19 quận, huyện, thị xã trong trạng thái bình thường mới.
Theo đánh giá của Sở Y tế, dự kiến sẽ không phải xuất trình giấy đi đường.
Với người dân ở vùng đỏ thì vẫn phải tuân thủ nghiêm các quy định giãn cách theo chỉ thị 16.
Chỉ ra đường khi thật cần thiết và phải có giấy đi đường.
Người dân ở vùng đỏ đi xuyên vùng phải có giấy đi đường theo đúng quy định.
Trong thời gian tới, thành phố sẽ giảm dần các chốt kiểm soát tại những khu vực không cần thiết.
Mà chỉ kiểm soát ở các khu vực giáp danh vùng.
Tuy nhiên là các biện pháp này sẽ được điều chỉnh phụ thuộc vào tình hình của dịch bệnh COVID-19.